Trong khi đó, tại tỉnh Bình Phước, công an huyện Bù Đăng đang khám nghiệm hiện trường.
Truy bắt thủ phạm gây ra vụ phá cửa nhà dân, đột nhập trộm cắp nhiều tài sản giá trị.
Xảy ra vào tối ngày 8 tháng 7.
Trước đó vào khoảng 19 h tối ngày 8 tháng 7, chị Hoàng Thị Lụa ở thôn 5 xã Đoàn Kết, huyện Bù Đăng đi làm về.
Thì phát hiện cửa nhà bị kẻ gian phá khóa đột nhập trộm cắp số tài sản gồm một dây chuyền vàng.
Năm nhẫn nữ trang, một đôi bông tai vàng, tổng giá trị hơn 30 triệu đồng đã bị kẻ gian lấy mất.
Trước đó, trong các ngày 11, 12 và 22 tháng 6, trên địa bàn huyện Bù Đăng liên tiếp xảy ra các vụ trộm cắp tài sản.
Lợi dụng chủ nhà đi vắng hoặc ngủ say, các đối tượng trộm cắp đã phá khóa, đột nhập vào nhà lấy đi nhiều tài sản.
Có giá trị như vàng, xe máy, máy tính xách tay. Công an huyện Bù Đăng đang khẩn trương điều tra, truy bắt các đối tượng.